Thưa quý vị, quá trình đuổi bắt hai đối tượng bắt trộm chó mèo, ba đối tượng là Lê Hoàng Anh, Đặng Đình Cường và Phạm Minh Phúc.
Cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk đã lao xe ô tô vào xe máy của hai đối tượng trộm làm một người tử vong.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố ba đối tượng về tội giết người.
Theo kết quả điều tra, ba đối tượng đang ngồi ăn nhậu thì phát hiện Nguyễn Nhất Duy và Lê Công Thành Long.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển xe máy đang bắt trộm chó mèo.
Thế vậy ba đối tượng điều khiển xe ô tô đuổi theo.
Khi đi đến khu vực cổng trào huyện thì ba đối tượng lao thẳng xe ô tô vào đuôi xe máy để bắt.
Sau cú lao mạnh, Duy và Long văng ra đường, hậu quả Nguyễn Nhất Duy tử vong tại chỗ, còn Lê Công Thành Long bị thương.
Sau khi xuống xe phát hiện Duy đã chết, ba thanh niên đến công an huyện Lắc đầu thú.